Triều Tiên sáng nay tiếp tục phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông của nước này.
Hai tên lửa đã rơi bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản, Hàn Quốc và Nhật Bản đã lên án mạnh mẽ các vụ phóng trên.
Cho rằng đây là hành động khiêu khích nghiêm trọng, vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Đồng thời yêu cầu Bình Nhưỡng dừng ngay các vụ thử tên lửa.
Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc nhấn mạnh sẽ tiếp tục theo dõi sát các động thái của Triều Tiên.
Và duy trì trạng thái sẵn sàng dựa trên năng lực hiện tại nhằm ứng phó triệt để với bất kỳ động thái khiêu khích nào.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục các cuộc tập trận chung với Mỹ theo kế hoạch.
Trong khi đó, chính phủ Nhật Bản cũng gửi thông điệp phản đối mạnh mẽ Triều Tiên.
Cho rằng các vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng đe dọa an toàn và hòa bình của Nhật Bản, khu vực cũng như quốc tế.